Xin kính chào quý vị khán giả, bây giờ là những tin tức cập nhật trong bản tin 113 online.
Vào sáng ngày hôm nay, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an.
Cho biết tình hình an ninh trật tự toàn tỉnh Đắk Lắk đã trở lại trạng thái bình thường.
Trong đêm ngày 13 tháng 6 đã có một đối tượng tham gia vụ gây mất an ninh trật tự ra tự thú.
Như vậy đến nay đã có 3 đối tượng tham gia vụ việc ra tự thú để được hưởng sự khoan hồng.
Tính đến 8 giờ 30 phút sáng ngày 14 tháng 6, lực lượng chức năng đã bắt giữ tổng cộng là 46 đối tượng.
Gây mất an ninh trật tự tại trụ sở Ủy ban nhân dân hai xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu.
Công an tỉnh Đắk Lắk đã tiếp tục kêu gọi những người lầm đường lạc lối ra tự thú để được hưởng khoan hồng.
Như đã thông tin vào sáng sớm ngày 11 tháng 6 tại địa bàn huyện Chư Quynh.
Đã xảy ra vụ việc một nhóm đối tượng dùng súng tấn công trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu.
Làm 9 người tử vong và hai người bị thương.
Sau khi xảy ra vụ việc, Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk, các đơn vị nghiệp vụ.
Triển khai vây bắt nhóm đối tượng nêu trên, giải cứu một số người dân bị bắt làm con tin.
Theo thông tin được cung cấp, một số đối tượng tham gia vụ tấn công nói trên.
Được xác định cư trú tại huyện Crongbuk của tỉnh Đắk Lắc.
Công an huyện Crongbuk tỉnh Đắk Lắk vừa phát văn bản kêu gọi các đối tượng.
Có liên quan trong vụ tấn công vào trụ sở xã Ea Cơ Tu và xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng.
Các gia đình có người thân vi phạm pháp luật vận động người thân ra đầu thú.
Để được hưởng sự khoan hồng và thành khẩn khai báo.
Kêu gọi đồng bào nhân dân trên địa bàn huyện tích cực tham gia tố giác tội phạm.
Cung cấp thông tin chính xác, giúp cho lực lượng chức năng điều tra làm rõ, xử lý nghiêm minh.
Đối với trường hợp tiếp tục lẩn trốn phạm tội mới, khi bắt được sẽ xử lý nghiêm trước pháp luật.
Cơ quan chức năng sẽ bảo mật thông tin đảm bảo an toàn cho thân nhân gia đình người đầu thú.
Và người cung cấp thông tin.
Địa chỉ liên hệ đầu thú công an huyện Crongbuk có địa chỉ tại thôn Nam Tân, xã Chư Cà Bô, huyện Crongbuk, tỉnh Đắk Lắk.
Số điện thoại 0262 350 5989 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Chuyển sang những thông tin khác, Công an tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với các lực lượng khác.
Vừa triệt phá thành công chuyên án, bắt đối tượng có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ số lượng lớn ma túy.
Vào khoảng 13 h 5 phút ngày 13 tháng 6 tại khu vực bản Nà Lấu.
Xã Búng Lao, huyện Mường Ảng.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh, công an huyện Điện Biên Đông.
Chủ trì phối hợp với Cục Hải quan tỉnh, tổ công tác 1266, tổ công tác 499 công an tỉnh.
Bắt quả tang đối tượng Vàng A Dia, chú xã Keo Lôm, huyện Điện Biên Đông.
Có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 12 viên ma túy tổng hợp và nhiều vật chứng liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua ma túy từ bên kia biên giới.
Trên đường mang đi tiêu thụ thì bị phát hiện và bắt giữ.
Tại tỉnh Đồng Nai, thời gian vừa qua, Công an huyện Xuân Lộc cũng đã triệt phá.
Nhiều tụ điểm sử dụng ma túy tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện trên địa bàn.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Xuân Lộc bắt quả tang.
Sáu đối tượng gồm 4 nam 2 nữ đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một quán karaoke ở địa bàn xã Xuân Trường do Nguyễn Ngọc Tính, 23 tuổi.
Chú tỉnh Đồng Nai làm quản lý quán.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một gói ma túy, hai đĩa sành dính ma túy.
Một viên nén trong người Thạnh.
Qua test nhanh, 6 trên 6 đối tượng dương tính với ma túy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội.
Có một anh tên Hùng ra nhờ em mua giùm cho ảnh 3 triệu tiền ma túy.
Khoảng 15 phút sau anh Phước xuống cầm vô trong phòng.
Thì công an xuống bắt.
Hay mới đây, bất ngờ đột kích vào một nhà nghỉ tại xã Xuân Tâm.
Công an huyện Xuân Lộc phát hiện 5 đối tượng trú tỉnh Đồng Nai và Bình Thuận.
Đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ hai gói ma túy tổng hợp cùng các vật dụng dùng để sử dụng ma túy.
Điều tra mở rộng, công an đã triệu tập hai đối tượng Hà Văn Triệt, chú tỉnh Đồng Nai.
Và Nguyễn Hoàng Minh Như, chú thành phố Hồ Chí Minh đến làm việc.
Qua test nhanh, 7 trên 7 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Em có đi cà phê và gặp một người bạn uống cà phê cùng.
Bạn ấy có bảo là hôm nay có bạn ở xa về khu vực em chơi.
Là tuyên truyền cho các chủ nhà nghỉ.
Cho các chủ nhà nghỉ này là biết là cái trách nhiệm trong cái công tác quản lý.
Và vừa quản lý các khách vào lưu trú và chịu trách nhiệm đối với khách lưu trú.
cái thứ hai là cho
Hai là cho các chủ cơ sở kinh doanh có điều kiện này và.
các chủ cơ sở kinh doanh có điều kiện này
Những người quản lý trong cái cơ sở này.
Là cam kết.
Và cái thứ ba là gì?
Là cái chỉ đạo.
Các cái lực lượng.
Trong đó là cái lực lượng là các đội nghiệp vụ.
Trong đó là lực lượng giao cho lực lượng cảnh sát ma túy.
Phối hợp với các lực lượng, trong đó cảnh sát hình sự.
Và các lực lượng quản lý hành chính.
Và công an cơ sở.
Tiến hành thường xuyên kiểm tra và xử lý nghiêm.
Đối với các hành vi.
Vi phạm pháp luật.
Trong đó là liên quan tới cái hành vi là.
Tội phạm và vi phạm pháp luật.
Về ma túy.
Có thể nói, với thủ đoạn tinh vi của các đối tượng tội phạm ma túy.
Cùng sự đa dạng về nơi sử dụng ma túy.
Đòi hỏi lực lượng chức năng tiếp tục.
Có sự vào cuộc quyết liệt, đồng bộ hơn.
Để kịp thời phát hiện, triệt phá các tụ điểm ma túy.
Bên cạnh đó cũng rất cần.
Sự chung tay góp sức của toàn xã hội.
Để cùng ngành chức năng kịp thời phát hiện.
Triệt phá các vụ án ma túy.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an tỉnh Bình Dương vừa đồng loạt ra quân.
Triệt xóa thành công một đường dây.
Cá cược bóng đá qua mạng internet.
Với lượng giao dịch hàng chục tỷ đồng.
Phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Công an tỉnh Bình Dương.
Phối hợp với Cục Nghiệp vụ Bộ Công an.
Đã phát hiện đối tượng Đỗ Văn Tâm.
sinh năm 1988, trú tại thị xã Bến Cát.
Tỉnh Bình Dương cùng đồng bọn.
Tổ chức đường dây hoạt động cá cược bóng đá trái phép.
Trên không gian mạng.
Có quy mô lớn trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Với vai trò cầm đầu.
Đối tượng Tâm đã liên kết cùng đối tượng Lê Minh Trí.
Sinh năm 1992, quê tỉnh Bến Tre.
Và một số đối tượng khác.
Tổ chức lượng giao dịch cá cược bóng đá.
Do nhà cái giao cho có hạn mức 150.000 đô la Mỹ.
Tiền ảo đánh bạc mỗi ngày.
Để thu hút người chơi.
Tâm và đồng bọn mở 17 tài khoản cá cược bóng đá.
Đến thời điểm bị phát hiện bắt giữ.
Cơ quan công an xác định.
Tổng số tiền các đối tượng sử dụng để giao dịch cá cược bóng đá trên mạng là khoảng 63 tỷ đồng. Qua đấu tranh, các đối tượng đã thừa nhận hành vi.
Ban chuyên án đang tiếp tục làm việc.
Với các đối tượng có liên quan.
Và tiến hành phong tỏa trên 40 tài khoản ngân hàng.
Mà các đối tượng đã sử dụng.
Vào mục đích cá cược bóng đá.
Tòa án nhân dân tỉnh Nghệ An.
Vừa mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Vụ án hình sự đối với bị cáo Lê Thị Dung.
Cựu giám đốc Trung tâm Giáo dục Thường xuyên.
Huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Và Nguyễn Thị Hương, cựu kế toán.
Trung tâm Giáo dục Thường xuyên huyện Hưng Nguyên.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Theo hồ sơ vụ án, từ tháng 10.
Năm 2012 đến năm 2017.
Bà Lê Thị Dung là giám đốc.
Trung tâm Giáo dục Thường xuyên huyện Hưng Nguyên.
Đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Cùng với đồng phạm là bà Nguyễn Thị Hương.
Kế toán trung tâm, nhiều lần thanh toán.
Trái quy định để trục lợi số tiền trên
8 triệu đồng. Tại phiên sơ thẩm.
Tòa án nhân dân huyện Hưng Nguyên đã tuyên phạt.
Bị cáo Lê Thị Dung 5 năm tù, Nguyễn Thị Hương.
Hai năm tù cho hưởng án treo về tội lợi dụng.
Chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đồng thời truy thu số tiền hơn.
bốn triệu đồng từ bị cáo Dung.
Sau phiên tòa sơ thẩm, bị cáo Lê Thị Dung.
Đã có đơn kháng cáo. Tại phiên tòa phúc thẩm.
Xem xét toàn diện vụ án, hội đồng xét xử.
Quyết định tuyên bị cáo Lê Thị Dung.
Năm tháng tù về tội lợi dụng chức vụ.
Quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thời hạn tù tính từ thời điểm.
Bắt tạm giữ tạm giam, miễn hình phạt.
Đối với bị cáo Nguyễn Thị Hương.
Cấp phúc thẩm cũng tuyên truy thu số tiền.
Trên 44 triệu đồng từ bị cáo Lê Thị Dung.
Để trả cho trung tâm giáo dục thường xuyên.
Giáo dục nghề nghiệp huyện Hưng Nguyên.
Chỉ chưa đầy 24 giờ đồng hồ.
Sau khi gây án, công an thị xã Duy Tiên.
Tỉnh Hà Nam đã bắt giữ được các đối tượng.
Có hành vi cướp tài sản và tiêu thụ.
Tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó vào ngày 3 tháng 6.
Sau khi nhận được trình báo.
Của người dân về việc bị.
Bốn đối tượng bịt mặt khống chế cướp xe máy.
Trên tuyến quốc lộ 38 thuộc địa phận.
Phường Yên Bắc, thị xã Duy Tiên.
Chưa đầy 24 giờ gây án, đội cảnh sát hình sự.
Công an thị xã Duy Tiên đã điều tra.
Và bắt giữ được 4 đối tượng.
Sau khi cướp được thì bán xe cho Nguyễn Duy Khỏe.
Hiện cơ quan đang củng cố hồ sơ.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.